Ngày 12 tháng 6, phiên xử phúc thẩm Phan Văn Anh Vũ cùng đồng phạm đã bước sang phần tranh luận sau 2 ngày tiến hành xét hỏi.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội nêu quan điểm luận tội các bị cáo, giải quyết vụ án.
Đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Phan Văn Anh Vũ về hành vi phạm tội, đề nghị giữ nguyên mức hình phạt.
Bên cạnh đó, Viện Kiểm sát đề nghị không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo Nguyễn Hữu Bách, Phan Hữu Tuấn.
Bùi Văn Thành, Trần Việt Tân về xin giảm hình phạt, đề nghị giữ nguyên mức hình phạt như cấp sơ thẩm đã tuyên.
Tại phần tranh luận, các luật sư cùng các bị cáo Phan Văn Anh Vũ và bốn cựu cán bộ ngành công an đã đưa ra các quan điểm bào chữa xin gỡ tội, giảm nhẹ hình phạt.
Đồng thời đưa ra các quan điểm tranh luận với phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát cấp cao đưa ra.
Nói lời sau cùng sau phần tranh luận, Vũ Nhôm bày tỏ mong hội đồng xét xử xem xét toàn diện sự việc, hoàn cảnh và cho bị cáo bản án cuối cùng đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
16 giờ ngày mai, hội đồng xét xử tuyên án.